Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.
Và tuyên dương 186 điển hình tập thể cá nhân gia đình dân vận khéo năm 2019, giai đoạn hai nghìn mười chín.
Và trao tặng kỷ niệm trương vì sự nghiệp dân vận cho 60 cán bộ làm công tác dân vận.
Trong năm qua, việc thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo được thành phố triển khai sâu rộng đến mặt trận.
Đoàn thể, cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, đoàn viên, hội viên và các tầng lớp nhân dân.
Qua đó đã có 5.000 công trình tập thể và 21.185 công trình cá nhân đăng ký thực hiện.
Thông qua phong trào thi đua dân vận khéo, đã có nhiều mô hình cách làm hay của các tập thể cá nhân.
Được ghi nhận và thu được nhiều kết quả tốt đẹp, góp phần cụ thể hóa tư tưởng phong cách dân vận của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đó là ban điều hành khu phố vận động nhân dân hiến đất, mở rộng hẻm, trồng cây xanh cho tuyến hẻm.
Đó là những suất ăn từ thiện, vận động mổ tim cho trẻ em.
Cuộc vận động người dân thành phố nói không với rác thải nhựa, không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước, bước đầu đã có trên 600 điểm đen về rác đã được xóa.
Phong trào nói không với rác thải nhựa đã được các cơ quan ban ngành thực hiện một cách nghiêm túc.